Việc tái nhiễm vẫn có thể xảy ra cùng chủng Omicron nhưng khác tuyếp.
Sau dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9, số ca mắc có xu hướng tăng.
Bởi nhu cầu đi du lịch, đi chơi và tham quan nhiều.
Người mắc covid mười chín không có triệu chứng nên vẫn tiếp xúc với người không mắc bệnh.
Khiến cho số ca nhiễm tăng.
Bị truy nã về tội trộm cắp tài sản, Trần Văn Lắm trú tại huyện Thoại Sơn.
Đã bị lực lượng công an phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Phát hiện bắt giữ tại một cửa hàng game trên địa bàn.
Trước đó vào ngày hai tháng 7, Lắm cùng với đồng bọn dùng kìm cộng lực.
Cắt khóa cửa hàng tại khu vực ấp Hòa Phú 4, thị trấn An Châu, huyện Châu Thành.
Lấy trộm 7 chiếc xe đạp điện.
Sau khi bị bắt giữ và được gia đình bảo lãnh, Lắm trốn khỏi địa phương.
Và bị truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Hiện Lắm được bàn giao cho công an huyện Châu Thành tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.
Vào chiều ngày hôm qua ngày 4 tháng 9, ba xe ô tô bốc cháy liên hoàn.
Tại bãi đỗ xe của dãy nhà hàng tiệc cưới nằm trên đường 2 tháng 9.
Phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Thông tin ban đầu vào khoảng 13 h chiều ngày hôm qua, ô tô 16 chỗ biển số tỉnh Quảng Nam.
Đang đỗ trong bãi giữ xe nhà hàng tiệc cưới thì bốc cháy ở trước cabin.
Do gặp gió lớn cùng với nắng nóng, ngọn lửa nhanh chóng cháy lan sang xe ô tô 16 chỗ.
đỗ sát bên cạnh. Đám cháy được khống chế sau hơn 10 phút.
Tại hiện trường, hai ô tô 16 chỗ bị lửa thiêu rụi, trơ khung sắt.
Một ô tô 5 chỗ gần đó bị cháy xém. Nguyên nhân của vụ hỏa hoạn đang được điều tra làm rõ.
Tiếp sau đây là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lù A Tùng, sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại phường Dữ Lâu, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Về tội cố ý gây thương tích.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ là đối tượng Đinh Văn Thìn.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại khu 3, xã Thọ Văn, huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Còn về tội gây dối trật tự công cộng.
Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đinh Trung Thảo, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú.
Tại khu 3, xã Thanh Đình, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.